Sau hơn 5 năm xảy ra hỏa hoạn chung cư Carina Plaza tại địa chỉ số 1648 Võ Văn Kiệt, quận 8, tp Hcm.
Vào đêm ngày 23 tháng 8 năm 2000.
Ngày mai ngày 5 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm các bị cáo liên quan.
Trong đó bị cáo Nguyễn Văn Tùng, 42 tuổi, cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Và Nguyễn Quốc Tuấn, 34 tuổi, cựu trưởng ban quản lý chung cư Carina, bị sự xét xử về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo nội dung vụ án, khoảng 1 giờ 15 phút ngày 23 tháng 3 năm 2018, lửa xuất hiện tại khu vực tầng hầm Block A.
Chung cư Carina từ chân xe máy của một người dân.
Và ít phút sau, khói và lửa phát ra từ phía trước đầu xe, rồi lửa bùng lên cao ngang ống thông gió và ở tầng hầm.
Đến 1 giờ 23 phút, hệ thống chiếu sáng tầng hầm bị tắt.
Ngọn lửa bùng lên thiêu rụi hàng trăm xe máy, ô tô cùng các phương tiện khác.
Luồng khí nóng độc luồn theo buồng thang thoát hiểm dẫn lên các tầng nổi phía trên chung cư.
Khiến 13 người tử vong, 60 người bị thương, gây thiệt hại khoảng 4.000 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Văn Tùng, Nguyễn Quốc Tuấn biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại chung cư Carina đã bị hư hỏng, không hoạt động nhưng đã không kịp thời thay thế hoặc kiến nghị thay thế.
Sửa chữa, khắc phục, dẫn đến khi phát sinh cháy.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy không có tác dụng, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Để chuẩn bị cho phiên tòa, hội đồng xét xử đã triệu tập 642 người bị hại.
Người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan, 10 luật sư bào chữa cho hai bị cáo.
Và bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các đơn vị liên quan.
Vụ án kéo dài hơn 5 năm mới được đưa ra xét xử là vì một số trường hợp chưa thỏa thuận được mức bồi thường.
Về thiệt hại, bị hại đi nước ngoài, ảnh hưởng đến việc giám định tỷ lệ thương tật.
Đến nay, đa số thiệt hại đã được chủ đầu tư và người bị hại thỏa thuận bồi thường.
Một số yêu cầu bồi thường chưa thỏa thuận được sẽ được giải quyết trong quá trình xét xử.
Phiên tòa dự kiến sẽ xét xử từ ngày 5 đến ngày 10 tháng.